Toàn bộ 27 xã thị trấn của huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã bị ảnh hưởng và thiệt hại trong trận mưa lũ lịch sử vừa qua.
Tính đến ngày 15 tháng 9, điện lực huyện Phù Yên mới khôi phục và cấp điện trở lại cho hơn 6.600 khách hàng của 9 xã.
Với quyết tâm nhanh chóng ổn định đời sống người dân vùng lũ, Điện lực Phú Yên đã và đang nỗ lực khắc phục, đấu nối hệ thống đường dây.
Đến tối ngày 16 tháng 10, Điện lực Phú Yên đã cấp điện trở lại thêm cho 11 xã thị trấn với khoảng 16.000 khách hàng.
Gần một tuần nay, đội quản lý đường dây và trạm biến áp điện lực Phú Yên với hơn 80 cán bộ đã và đang tích cực vượt mọi khó khăn để khôi phục hệ thống cột và đường dây theo tuyến mới.
Đến ngày 15 tháng 10 đã khôi phục và cấp được điện trở lại cho 9 xã với hơn 6.600 khách hàng trên địa bàn huyện.
Với tinh thần khẩn trương, cán bộ công nhân của Điện lực Phú Yên đang đẩy nhanh cường độ làm việc để bảo đảm mục tiêu cấp điện trở lại cho người dân.
Đã dựng được 16 cột theo hướng tuyến mới có chiều dài hơn 1 km. Hiện các công nhân đang tiến hành lắp xà, sứ và căng dải dây dẫn. Đến 19 giờ ngày 16 tháng 10 sẽ đóng điện trở lại cho 11 xã và thị trấn Phú Yên. Như bằng các cái biện pháp thi công và.